Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ tối ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 3 tại 7 tỉnh khu vực miền núi phía Bắc.
Gồm Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Lai Châu, Lào Cai, Cao Bằng và Sơn La.
Đã xảy ra rông, lốc, sét và mưa đá, gây thiệt hại tính mạng và tài sản của người dân.
Đến thời điểm hiện tại, thiên tai đã khiến một người chết và 16 người bị thương.
Nhà bị sập, hơn 5.200 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Về nông lâm nghiệp hơn 400 hectare lúa, 390 hectare hoa màu, 92 hectare cây trồng lâu năm.
Gần 28 hectare cây trồng hàng năm, 352 hectare cây ăn quả, 18 hectare rừng thông keo bị thiệt hại.
Về chăn nuôi có 106 con gia súc và 77 con gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Trong thời gian tới, với tình hình có thể tiếp tục xảy ra thiên tai.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh thành phố.
Cần tập trung theo dõi chặt chẽ diễn biến về mưa lớn, rông, lốc, sét và mưa đá.
Để thông tin kịp thời đến người dân.
Và các cấp chính quyền chủ động các biện pháp phòng tránh phù hợp cũng như khắc phục hậu quả.